Đối với mỗi người Việt Nam chúng ta, dù ở bất cứ nơi đâu, mỗi năm Tết đến xuân về đều mong muốn được về quê quần tụ bên gia đình.
Tuy nhiên, không phải ai cũng đủ điều kiện để thực hiện mong muốn này, đặc biệt là những người công nhân đang lao động tại nước ngoài.
Đến thăm một xưởng may của người Việt tại thành phố Kirzhach, Liên bang Nga, chúng tôi đã ghi lại hình ảnh những người con xa quê hướng về đất mẹ trong dịp Tết đến xuân về.
Công việc cuối năm dường như cũng tất bật hơn, những bàn tay cắt may thoăn thoát, những gương mặt háo hức mong sớm hoàn tất công việc trong những ngày cuối cùng của năm 2000.
Đó là những gì mà chúng tôi đang được chứng kiến tại một xưởng may của công ty Đỗ Trần, thành phố Kirodacher, tỉnh Vladimir, Liên bang Nga.
Mặc dù thời tiết tại Nga lúc này rất lạnh, tuyết phủ trắng khắp nơi, nhưng tại đây không khí lại vô cùng ấm áp với bữa tiệc nướng liên hoan cuối năm.
Nơi các anh em công nhân xa nhà cùng ngồi lại với nhau, cùng liên hoan văn nghệ, cùng hướng về quê hương xa cách hàng nghìn km.
Những người lao động từ nhiều miền quê giải đất hình chữ S cùng sum vầy thành một gia đình đầm ấm.
Cuộc sống sinh hoạt của bọn em công nhân ở đây thì rất thoải mái. Và sáng thì 8 giờ kém 15 là bắt đầu vào làm, 12 giờ là được nghỉ ăn trưa.
Lương của em này bình quân khoảng 2 tháng hay 1 tháng khoảng tầm 1.000 đến
Đây thì 2 tháng lấy lương một lần thì chủ gửi về nhà cho mình còn lấy bao nhiêu mình tiêu thì mình cứ lấy thôi.
Đi vào hoạt động từ tháng 10 năm 2009, xưởng may này chủ yếu sản xuất quần áo thể thao.
Qua 7 năm sản xuất, xưởng may đảm bảo công việc thường xuyên cho 64 lao động với mức lương khoảng từ 560 đến 950 đô la Mỹ một tháng.
Các công nhân làm việc tại đây được đảm bảo đầy đủ các chế độ theo pháp luật.
Từ cái chỗ làm việc thì các bạn đã xem rồi là thông thoáng, đủ không khí.
Nhà cao và điều kiện có hệ thống tự động để mà cứu hỏa trong trường hợp cần thiết.
Và chỗ ăn ở thì ổn định và.
Một ngày chúng tôi đảm bảo cho công nhân ăn 3 bữa đủ chất và đủ hợp vệ sinh.
Trong thời khắc chuyển giao từ năm cũ sang năm mới, các công nhân ở đây luôn hướng về quê nhà.
Và cùng chung ước muốn về sự bình an, hạnh phúc cho gia đình, sức khỏe và tài lộc cho người thân và bạn bè.